Vấn đề mà đang được dư luận rất là quan tâm đó là thời gian gần đây trên một số phương tiện.
Thông tin đại chúng và mạng xã hội có nhiều tin bài về tem giấy hay bùa lưỡi chứa chất LSD.
Một loại ma túy gây ảo giác đang bủa vây trường học, đầu độc giới trẻ.
Vâng, trước tình hình trên thì Văn phòng Chính phủ vừa có văn bản truyền đạt ý kiến chỉ đạo.
Của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam về việc phòng ngừa đấu tranh với ma túy dưới hình thức tem giấy.
Cụ thể, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, Chủ tịch Ủy ban Quốc gia phòng chống AIDS và phòng chống tệ nạn.
Ma túy mại dâm giao Bộ Công an chủ trì phối hợp với Bộ Giáo dục và Đào tạo và các cơ quan địa phương.
Liên quan kịp thời triển khai các biện pháp phòng ngừa và đấu tranh hiệu quả đối với hiện tượng này.
Báo cáo kết quả lên Thủ tướng Chính phủ trước ngày 31 tháng 10 năm 2023.
Phó Thủ tướng yêu cầu Bộ Công an chỉ đạo công an các địa phương tăng cường quản lý địa bàn.
Đặc biệt khu vực xung quanh trường học, xử lý nghiêm các trường hợp quảng bá, mua bán, dụ dỗ.
Lôi kéo học sinh sinh viên sử dụng ma túy. Phó Thủ tướng giao Bộ Giáo dục và Đào tạo tăng cường.
Giáo dục tuyên truyền cho học sinh, sinh viên và phụ huynh về tác hại và cách nhận biết các loại ma túy.
Đặc biệt là chất LSD, phát hiện và ngăn chặn kịp thời việc sử dụng chất gây nghiện, chất hướng thần.
Trong trường học, kiểm tra đánh giá và hướng dẫn công tác phòng ngừa ma túy trong trường học.
Ở một số địa bàn trọng điểm.
Tiếp tục là một số tin tức an ninh trật tự đáng chú ý. Hôm qua tại Hà Nội, Tòa án Nhân dân cấp cao.
Đã mở phiên tòa xét xử phúc thẩm vụ án Nguyễn Hữu Vinh, tức blogger Anh Ba Sàm, về tội lợi dụng.
Các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức, công dân.
Theo điều 258 Bộ luật Hình sự.
Hai bị cáo trong vụ án này là Nguyễn Hữu Vinh, tức Blogger.
Anh Ba Sàm, sinh năm 1956, trú tại quận Đống Đa, Hà Nội, và Nguyễn Thị Minh Thúy, sinh năm 1980, trú tại quận Ba Đình, Hà Nội.
Vào tháng 9 năm 2013 và tháng 1 năm 2014, Nguyễn Hữu Vinh đã vào trang chủ wordpress.com đăng ký lập quản trị.
Và sử dụng hai blog diễn đàn xã hội dân sự wordpress com, blog dân quyền và blog chép sử Việt wordpress com, blog chép sử Việt.
Sau đó lợi dụng quyền tự do ngôn luận, Nguyễn Hữu Vinh đã chia sẻ quyền quản trị và chỉ đạo Nguyễn Thị Minh Thúy.
Đăng trên hai blog dân quyền, chép sử Việt 24 bài viết có nội dung sai sự thật, không có căn cứ.
Tuyên truyền xuyên tạc đường lối chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước, bôi nhọ các cá nhân.
Làm ảnh hưởng đến uy tín của cơ quan tổ chức, đưa ra cái nhìn bi quan một chiều.
Gây hoang mang lo lắng trong dư luận quần chúng nhân dân.
Trước đó tại phiên tòa sơ thẩm ngày 23 tháng 3, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên phạt bị cáo Vinh.
5 năm tù giam và bị cáo Thúy 3 năm tù giam về cùng tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức công dân.
Tại phiên tòa hôm nay, hội đồng xét xử vẫn giữ nguyên quyết định như bản án sơ thẩm.
Công an huyện Duy Tiên, tỉnh Hà Nam cho biết đã bắt khẩn cấp hai đối tượng.
Đoàn Duy Toàn sinh năm 1997, Bùi Văn Hùng sinh năm 1993 đều trú tại huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội về hành vi cướp tài sản.
Ngày 20 tháng 9, tại đoạn đường thuộc thôn Hương Cát, xã Duy Hải, huyện Duy Tiên.
Chị Lê Thị Quyên và chị Lê Thị Trang cùng chú thôn Hương Cát, xã Duy Hải đang điều khiển xe mô tô.
Thì bị hai thanh niên đi xe mô tô dùng dao đe dọa cướp của chị Trang một túi xách.
Bên trong có một điện thoại di động, gần 5 triệu đồng và một số tài sản khác rồi bỏ chạy.
Sau 24 giờ điều tra truy xét, công an huyện Duy Tiên đã bắt khẩn cấp hai đối tượng và thu hồi toàn bộ tài sản của người bị hại.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận ngoài vụ cướp trên.
Thời gian qua, chúng đã thực hiện trót lọt 6 vụ cướp tài sản tại địa bàn các huyện Duy Tiên, Kim Bảng của tỉnh Hà Nam.
Nắm bắt được quy luật đi lại của nạn nhân, bốn đối tượng đã khống chế cướp đi số tiền hơn 250 triệu đồng rồi bỏ trốn.
Tuy nhiên, hành vi cướp tài sản của các đối tượng đã nhanh chóng bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Phú Giáo, tỉnh Bình Dương bắt giữ.
Bốn đối tượng bị bắt gồm Lê Ngọc Anh Vũ sinh năm 1989, Bùi Văn Bế sinh năm 1985, Nguyễn Huỳnh Bảo sinh năm 1994 và Trần Hữu Bằng sinh năm 1993, cùng trú tại tỉnh Bình Phước.
Trong đó Lê Ngọc Anh Vũ là người đã từng làm thuê chuyên bốc mủ cao su cho bà Nguyễn Thị Khánh, trú tại huyện Bầu Bàng, tỉnh Bình Dương.
Do nắm được quy luật đi lại của bà Khánh trong giao dịch mua bán mủ, Vũ đã bàn bạc với các đối tượng lên kế hoạch cướp tiền của bà Khánh.
Ngày 17 tháng 9, bà Khánh đã đến huyện Phú Giáo nhận tiền bán mủ cao su, trên đường về thì bị các đối tượng khống chế cướp đi số tiền gần 255 triệu đồng để trong cốp xe rồi bỏ trốn.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, hiện nay ngoài việc gửi tiền ở các ngân hàng thì người dân cũng thường để tài sản của mình tại nhà thông qua việc cất giữ trong két sắt.
Theo người dân thì đây là nơi cất giữ tài sản an toàn nhất, nhưng trên thực tế thì đã có rất nhiều vụ mất cắp xảy ra, các đối tượng đã sử dụng các công cụ đập phá cả két sắt để lấy được tài sản.
Vâng, không chỉ xảy ra ở nhà dân mà tình trạng trộm két sắt cũng diễn ra tại các cơ quan công sở.
Chính vì sự sơ hở và ý thức chủ quan trong việc cất giữ bảo vệ tài sản của người dân và tổ chức cơ quan mà kẻ gian đã dễ dàng thực hiện trót lọt hành vi phạm tội của mình.
Mới đây, một đối tượng liên tiếp gây ra nhiều vụ trộm két sắt trên địa bàn huyện Lộc Hà, tỉnh Hà Tĩnh vừa bị bắt giữ.
Ngày 6 tháng 9 năm 2016, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Lộc Hà nhận được tin báo từ bà Bùi Thị Phượng, sinh năm 1967, tại thôn Thống Nhất, xã Ích Hậu, huyện Lộc Hà về việc gia đình vừa bị kẻ gian đột nhập, phá kết sắt lấy đi một số tài sản có giá trị.
Chị vô là chỗ lụt ở dưới nhà là lụt hết.
Rồi hai cái tủ.
Là mở ra hết.
Rồi thì cái két là chỗ mở ra.
Rồi chị mới ba noài nữa cơ.
Trời cô là cái trộm lấy hết trơn rồi chứ.
Mở kết mở đồ đó.
Cái nữa là chị hoang mang, chị cũng biết mà chi nữa cả.
Cũng trong thời gian này, cơ quan công an tiếp tục nhận được tin báo từ Ủy ban nhân dân xã Tân Lộc, huyện Lộc Hà vừa bị kẻ gian phá cửa đột nhập vào phòng làm việc của trụ sở, phá két sắt trộm tài sản.
Trước tình hình đó, công an huyện Lộc Hà đã xác lập chuyên án bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Đến ngày 14 tháng 9 năm 2016, Công an huyện Lộc Hà đã xác định được Phan Văn Đạt sinh năm 1996, thường trú tại thôn Tân Thượng, xã Tân Lộc, huyện Lộc Hà là đối tượng đã thực hiện các vụ trộm cắp tài sản nói trên và tiến hành bắt giữ đối tượng, thu giữ số tiền hơn 82 triệu đồng, một xe máy cùng một số tài sản khác có liên quan.
Đến khoảng 5 giờ 30 sáng ngày 6 tháng 9 thì em có gọi taxi Mai Linh.

công an huyện lộc hà đã xác định được phan văn đạt sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi sáu thường trú tại thôn tân thượng thu giữ số tiền hơn tám mươi hai triệu đồng một xe máy cùng một số tài sản khác có liên quan
Phan Văn Đạt là đối tượng có tuổi đời còn trẻ nhưng thích ăn chơi đua đòi, lười lao động. Đối tượng đã từng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản, ra tù năm 2015. Hiện Công an huyện Lộc Hà đã tiến hành khởi tố bị can, tạm giam đối tượng Phan Văn Đạt về hành vi trộm cắp tài sản và tiếp tục điều tra mở rộng vụ án. Vụ việc trên là bài học cảnh tỉnh cho những ai có ý thức chủ quan, lơ là trong việc bảo vệ, cất giữ tài sản, vô tình tạo điều kiện cho tội phạm trộm cắp thực hiện hành vi phạm tội. Chương trình tiếp tục với các tin tức khác. Gần 1,7 tấn hải sản không có nguồn gốc xuất xứ vừa bị lực lượng cảnh sát môi trường Công an tỉnh Quảng Ninh phát hiện.
Hải sản trên gồm sò lông và cá quả đông lạnh được vận chuyển trên xe khách chạy tuyến Móng Cái Hải Phòng do Đoàn Văn Tuấn trú tại huyện An Dương, thành phố Hải Phòng điều khiển. Thời điểm lực lượng công an kiểm tra, lái xe không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số sò lông cá quả trên, đồng thời khai nhận toàn bộ số hải sản này có nguồn gốc từ Trung Quốc và nhận vận chuyển thuê từ.
Cái về Hải Phòng. Cảnh sát môi trường công an tỉnh Quảng Ninh đã bàn giao vụ việc cho lực lượng quản lý thị trường xử lý theo quy định.
Thưa quý vị và các bạn, bên cạnh tình trạng ô nhiễm môi trường do các nhà máy xả thải khói bụi hay các công trường xây dựng thi công.
Thì hiện nay người dân còn phải đối mặt ô nhiễm tiếng ồn, khói bụi do chính những xe tải chở đất đá chạy trên các tuyến đường gần khu dân cư gây ra.
Vâng, có thể thấy rằng tình trạng này thì đang khiến cuộc sống của các hộ dân bị ảnh hưởng nghiêm trọng, không chỉ về mặt sức khỏe.
Mà còn ảnh hưởng đến cả kinh tế. Và đây cũng là thực tế đang diễn ra trên địa bàn xã Thủy Vân, thị xã Hương Thủy của tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đây là những hình ảnh chúng tôi ghi nhận được tại đoạn đường thuộc tổ 2, khu vực 4 An Dương, xã Thủy Vân, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Mỗi ngày, bất kể ngày đêm, có hàng trăm chiếc xe ben chở đất đá xây dựng chạy qua khu vực này để phục vụ cho việc xây dựng các khu hạ tầng trong khu đô thị An Dương.
Khói, bụi, cùng đó là tiếng ồn khiến hàng chục hộ dân sinh sống tại đây đang sống trong cảnh ô nhiễm.
Người già thì không thể nào mà chịu nổi mà trẻ em cũng như thế.
Các gia đình ở bên hai bên vệ đường đi là toàn bộ là ngày là đóng cửa.
Mà đêm lại là quay giấc ngủ cũng không yên.
Là khi mà xe mà qua cầu là có cái độ dốc và tạo nên một cái gờ trên cầu.
Thì khi xe chứ không là làm cái rầm là bà con không thể nào mà ngủ yên giấc được.
Mà tình trạng tai nạn giao thông ở đây là rất chi là xảy ra thường xuyên.
Cũng nằm trên tuyến đường vào khu đô thị An Dương, đây là những hình ảnh được ghi nhận tại cầu Như Ý 2.
Nhiều ngày qua, mặt cầu Như Ý luôn bị phủ một lớp bụi dày như thế này.
Để chống bụi, người dân hai bên cầu đã phải sử dụng nhiều biện pháp để đỡ ô nhiễm.
Thế nhưng những biện pháp đó dường như không mang lại hiệu quả.
Bụi bao trùm khu dân cư.
Khiến cho không khí ở đây hết sức ngột ngạt.
Cùng với đó là những lo lắng của người dân khi phải chịu cảnh ô nhiễm thời gian dài.
Xe chạy cả đêm cả ngày bụi bặm.
Gia đình chúng tôi là con nít là bị cái chất độc hại mà bụi này là họ bị ho hết, bị nhiễm phổi hết.
Giờ có nhờ nhà nước, giờ chính quyền các cấp tập trung làm cách sao cho dân.
Không chỉ đời sống của hàng chục hộ dân bị ảnh hưởng nghiêm trọng do ô nhiễm.
Cùng với đó là nguy cơ mất an toàn giao thông khi các xe tải chạy nhanh vượt ẩu để tăng chuyến.
Bên cạnh đó là nhiều hệ lụy khác.
Thế nhưng tình trạng này đã kéo dài từ nhiều ngày nay.
Và nếu không có giải pháp kịp thời, người dân tại đây sẽ phải chịu cảnh ô nhiễm trong nhiều tháng tới.
Bởi việc xây dựng khu đô thị An Dương còn kéo dài trong năm.
Thưa quý vị và các bạn.
Nhân kỷ niệm 25 năm Ngày Quốc tế Người cao tuổi.
ngày một tháng mười năm một nghìn chín trăm chín mươi một
ngày một tháng mười năm hai nghìn mười sáu
Ngày hôm qua, ngày 22 tháng 9.
Tại hội trường Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Trung tâm tư vấn và chăm sóc người cao tuổi Hội Chữ thập đỏ Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tổ chức chương trình lễ mừng thọ và hội thảo chuyên đề chăm sóc sức khỏe.
Cho hơn 1.000 người cao tuổi trên địa bàn thành phố.
Việt Nam hiện nay có hơn 9,4 triệu người cao tuổi.
Chiếm khoảng 10,45% dân số cả nước.
Trong đó còn gần 1,5 triệu người cao tuổi nghèo cần được chăm lo giúp đỡ.
Chương trình ngoài ý nghĩa tri ân các bậc cao niên.
Đã có đóng góp cho sự nghiệp phát triển của dân tộc.
Còn nhằm thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn.
Lòng hiếu thảo của con cháu đối với bố mẹ, ông bà.
Và tinh thần kính lão trọng thọ.
Năm nay toàn thành phố có 33 cụ bà, cụ ông thượng thọ.
Tại buổi lễ mừng thọ.
Ban tổ chức đã trao quà và bằng cho các cụ ông, cụ bà thượng thọ tham dự buổi lễ.
Đồng thời cũng trao 800 phần quà cho người cao tuổi trên địa bàn thành phố.
Trong một bản tin trước đây, chúng tôi đã đề cập đến nỗi ám ảnh của các em học sinh.
Khi phải đi vệ sinh trong những nhà vệ sinh bẩn thỉu và thiếu thốn.
Điều đó không chỉ ảnh hưởng đến sức khỏe thể chất.
Mà còn ảnh hưởng đến tâm lý và kết quả học tập của các em.
Làm thế nào để các em học sinh có được môi trường học tập?
Và sinh hoạt tốt nhất.
Trong suốt các năm học tại trường.
Trước thực trạng đó, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Đã đưa ra mục tiêu xóa nhà vệ sinh không đạt chuẩn tại các trường học.
Đề xuất xin 400 tỷ đồng lên thành phố Hà Nội.
Để cải tạo xây mới nhà vệ sinh tại 2.700 trường học trên địa bàn thành phố.
Nhưng làm thế nào để duy trì nhà vệ sinh trường học luôn sạch sẽ?
Thì lại đang là một câu chuyện khó.
Đây là hình ảnh nhà vệ sinh không đạt chuẩn của một trong 2.700 trường học.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Chúng là hình ảnh đáng sợ đối với các em học sinh.
Khi nhà vệ sinh cáu bẩn, vàng ố, bốc mùi hôi thối.
Không hề có giấy vệ sinh, nước xả và nước rửa tay sau khi đi vệ sinh.
Trước thực trạng đó, một số trường học công lập trên địa bàn Hà Nội.
Cũng đã chủ động xây dựng nhà vệ sinh đạt chuẩn, đảm bảo an toàn cho các em học sinh.
Nhà vệ sinh được chia tách biệt khu vực học sinh nam với học sinh nữ.
Có sơ đồ, bảng hướng dẫn cách rửa tay, bồn rửa, xà phòng.
Đặc biệt là bộ phận lao công.
Phải luôn túc trực dọn dẹp trong suốt cả ngày.
Trước đây thì nó không được tiện nghi sạch đẹp như bây giờ ạ.
Khi nhà vệ sinh không vệ sinh như thế này thì nó rất.
Tụi con đi thì rất là khó chịu ạ.
Còn bây giờ đã được xây mới lại nên là tụi con đi rất là thoải mái.
Rất là có ích cho tụi con ạ.
Tuy nhiên, kết quả kiểm tra trong chương trình trường học thân thiện.
Học sinh tích cực của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Có khoảng 73% các trường học được kiểm tra.
Có nhà vệ sinh nhưng chỉ có gần 12% trong số đó đạt chuẩn an toàn của Bộ Y tế.
Tại Hà Nội, khảo sát nhà vệ sinh tại 968 trường học ở khu vực nội thành cho thấy.
Có tới 407 trường thiếu nhà tiểu, 201 trường thiếu nhà tiêu.
Tuy nhiên, đối với những nhà vệ sinh trường học đã đạt chuẩn.
Thì việc làm thế nào để duy trì nó lại không phải là dễ dàng.
Khi hiện nay nguồn ngân sách để thuê lao công còn hạn chế.
Cũng có những cái sự bất cập vì nhiều trường rất là to.
Rất là rộng.
Với những cái hạng mức trường loại 1.
Chúng ta chỉ được ký biên chế hợp đồng chính thức.
Chỉ từ 1 đến 2 người lao công thì đúng là nó.
Với cái sức làm việc của người ta thì hơi bị quá sức.
Một là cái công tác về nhận thức của hiệu trưởng.
Các nhà trường chưa thực sự quan tâm vấn đề này.
Cái điều thứ hai là.
Vấn đề về bố trí.
Cái nhân sự lao công.
Trong cái việc về thực hiện.
Cái chỗ này thì.
Trong cái điều kiện mà ngân sách trong thời gian vừa qua.
Thì nó cũng có khó khăn.
Chỉ sử dụng một cái biên chế lao công.
Trong nhà trường, cho nên cuối buổi mới đi dọn vệ sinh được.
Ông Cẩn cũng cho biết.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Cũng đã rà soát, đánh giá hiện trạng sơ bộ.
Lập đề án báo cáo Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Đề xuất phương án cải tạo 2.700 nhà vệ sinh trường học các cấp.
Năm học 2016-2017.
Đề xuất làm mẫu nhà vệ sinh ở 7 trường.
Với kết cấu vệ sinh hiện đại.
Đảm bảo khu vệ sinh.
Chỗ rửa tay.
Lộ trình sửa chữa nhà vệ sinh.
Có thể kéo dài đến năm 2018.
Xã hội cũng đặt ra câu hỏi.
Với những bất cập nêu trên.
Thì việc giữ gìn nhà vệ sinh luôn sạch sẽ.
Sau khi đã đạt chuẩn rồi.
Liệu có thực hiện được không?
Về vấn đề này.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cho biết.
Cũng đang nghiên cứu các phương án.
Tối qua tại Hà Nội.
Chương trình nghệ thuật chào mừng thành công.
Đại hội đại biểu Hội Phụ nữ Tổng cục Cảnh sát.
Thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp.
lần thứ sáu nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Đã được diễn ra.
Tại buổi giao lưu có gần 20 tiết mục văn nghệ.
Đặc sắc đến từ các cơ sở hội.
Của cụm thi đua trong Tổng cục.
Các tiết mục văn nghệ được trình diễn trong chương trình.
Ca ngợi phẩm chất tốt đẹp của người phụ nữ Việt Nam.
Có những tiết mục tái hiện sự hy sinh.
Thầm lặng của những người phụ nữ trong lịch sử đấu tranh.
Dựng nước và giữ nước của dân tộc.
Tôn vinh tình mẫu tử, hòa quyện trong tình yêu quê hương đất nước.
Đêm giao lưu văn nghệ.
Cũng là dịp để vận động cán bộ.
Hội viên phụ nữ Tổng cục.
Tiếp tục phát huy truyền thống cách mạng của người phụ nữ Việt Nam.
Anh hùng, bất khuất, trung hậu, đảm đang.
Tích cực thực hiện phong trào thi đua.
Thực hiện thắng lợi mọi nhiệm vụ.
Mà Bộ Công an giao phó.
Vâng, không biết chị Thúy.
Đã biết đến nhiều địa danh trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Đặc biệt là phố cổ Hội An chưa ạ?
Vâng, tôi cũng đã được biết đến.
Các địa danh nổi tiếng ở đây như là.
Sông Thu Bồn, Chùa Cầu.
Thánh địa Mỹ Sơn.
Và đặc biệt là những ngôi nhà cổ ở Phố Hội.
Thực sự ở đây rất là đẹp.
Vâng, trong những địa danh mà chị Thúy nhắc đến.
Thì có hình ảnh đó là chùa Cầu.
Thì đây là một ngôi chùa nằm trên một chiếc cầu dài khoảng 18 mét.
Và đã trở thành một trong những biểu tượng.
Của di sản văn hóa thế giới Hội An.
Và mỗi khi đến Hội An.
Thì du khách khó có thể mà.
Quên được hình ảnh chùa Cầu.
Tuy nhiên thì đến nay.
Hơn 400 cây cầu.
Ngôi chùa hơn 400 năm tuổi này.
Đang trong tình trạng xuống cấp nghiêm trọng.
Và cần sớm được tu bổ.
Việc trùng tu như thế nào để tránh nguy cơ di tích?
Bị biến dạng trẻ lại nhưng vẫn chủ động.
Với việc cấp cứu trước mắt.
Phòng chống việc sụp đổ đi của di tích chùa Cầu.
Đang là bài toán được đặt.
Nhiều cột kèo đã mục rỗng.
Các mối nối liên kết bị cong vênh, nhả mộng.
Kết cấu dầm đỡ và sàn đỡ đáy.
Xuất hiện một số vùng.
Không đủ khả năng làm việc an toàn.
Hơn 400 năm tuổi.
Phía trên cầu, hàng nghìn lượt khách.
Qua lại mỗi ngày.
Dưới chân cầu là sự chuyển biến của dòng nước chảy.
Và môi trường ẩm ướt.
Sự xuống cấp của chùa Cầu là điều tất yếu.
Đến bây giờ nó trải qua.
Từ.
Theo lịch sử ghi lại.
Những lần trùng tu thì đã trải qua 7 lần trùng tu.
Trong đó là lần trùng tu gần nhất năm.
Thì cách đây đã là 21 năm rồi.
Như vậy 1/4 thế kỷ, gần 1/4 thế kỷ rồi.
Hiện nay thì chùa Cầu đang bị hư hỏng.
Một cách rất là nặng.
Kể cả phần hạ bộ.
Phan Thượng Bộ.
Kết cấu bây giờ các dầm.
Hiện nay đang là bị hở ra.
Cấu kiện gỗ trên đó.
Là cũng bị hư hỏng hết.
Do việc trùng tu chùa Cầu.
Là việc vô cùng cấp bách.
Trước sự cấp bách đó.
Một hội thảo quốc tế.
Tìm giải pháp trùng tu chùa Cầu.
Đã được diễn ra vào giữa tháng 8 vừa qua.
Nhiều ý kiến cho rằng.
Cần trùng tu theo quan điểm đồng bộ, toàn diện.
Nhất là kiến trúc.
Nên tháo rỡ toàn bộ là.
Gia cố, phục chế.
Những bộ phận hư hỏng nặng.
Rồi dựng lại.
Không nên kéo dài tình trạng hư đâu sửa đấy.
Khiến di tích dần biến dạng.
Và mất hẳn tính nguyên gốc.
Tất nhiên hạ giải đây không phải là ta dùng búa.
Dùng các phương tiện đập phá ra.
Mà người ta phải đo vẽ kỹ lưỡng.
Cụ thể từng ti từng tí.
Và lấy xuống, hạ xuống.
Thì phải đánh dấu vị trí của nó.
Để khi ta hạ xuống thì lắp lại.
Nó nằm đúng vị trí của từng cấu kiện. Cái.
Thì phải đúng tính chất về mặt vật liệu.
Đúng tính chất về mặt màu sắc.
Kể cả cái độ tuổi của cái vật chất.
Mình đang thay.
Kể cả cái kỹ thuật, ví dụ tôi nói ngói thì.
Phải nung bằng kỹ thuật truyền thống.
Gạch cũng phải bằng kỹ thuật truyền thống, gỗ phải được.
Ngày xưa dùng gỗ 100 tuổi để xây dựng.
Thì bây giờ phải dùng gỗ 100 tuổi để xây dựng.
Tuy nhiên ông Thành Sự.
Nguyên Bí thư Thành ủy Hội An cho rằng.
Giá trị của một di tích.
Ngoài mặt kiến trúc, lịch sử.
Nghệ thuật, văn hóa.
Nó còn nằm ở yếu tố hết sức quan trọng.
Là yếu tố niên đại.
Việc trùng tu toàn bộ.
Rất dễ biến chùa Cầu thành di tích một tuổi. Nếu tháo xuống hết thì tất cả hoa văn họa tiết đầu hồi.
Chải mới ngó nó phải xóa trộn hết. Mà đã xóa trộn thì chúng ta phải làm mới lại. Mà đã làm mới lại thì di tích nó không còn là di tích. Truyền hình công.
Sau đây mời quý vị và các bạn.
Gần 200 phương tiện vi phạm.
Dù đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền xử lý, nhưng.
Xe ba bánh, xe tự chế, công nông vận chuyển.
Hành khách hàng hóa vẫn tồn tại.
Ở một số nơi do phí vận chuyển rẻ.
Phù hợp với địa hình nông thôn.
Trong thời gian tới, lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh Bắc Ninh.
Tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Thường xuyên tổ chức tuần tra kiểm soát.
Trên những địa bàn trọng điểm.
Kiên quyết xử lý các trường hợp cố tình vi phạm.
Nhằm thiết lập lại trật tự an toàn giao thông.
Trên địa bàn toàn tỉnh.
Tại Hải Dương, Tổng công.
Ty Phát triển Hạ tầng và Đầu tư Tài chính Việt Nam.
Vừa tổ chức tuyên truyền phổ biến pháp luật.
Về trật tự an toàn giao thông.
Từ khi đưa vào sử dụng.
Đã xuất hiện nhiều hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Của người điều khiển phương tiện giao thông.
Người dân sinh sống trong khu vực tuyến đường này đi qua.
Đặc biệt, giữa tháng 5 vừa qua.
Rủ nhau ném đá vào phương tiện đang lưu thông.
Với tốc độ cao trên đường.
Gây ra thiệt hại ước tính khoảng 165 triệu đồng.
Tại buổi tuyên truyền, cán bộ và nhân dân.
Các địa phương đã được thông tin chi tiết.
Về các hành vi vi phạm thường gặp.
Ảnh hưởng đến trật tự an toàn giao thông.
Trong quá trình vận hành sử dụng tuyến đường.
Những hậu quả cũng như những chế tài xử lý vi phạm.
Qua đó giúp cán bộ nhân dân các địa phương.
Nắm rõ và chấp hành những quy định.
Của pháp luật đã đề ra.
Giáo dục con em không vi phạm, góp phần đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên tuyến đường này. Vâng, cũng liên quan đến tình trạng thanh thiếu niên.
Vi phạm luật giao thông.
Qua các đợt ra quân tiến hành kiểm tra xử lý.
Các hành chính người dân vi phạm giao thông.
Ở Hà Nội thì cho thấy lực lượng cảnh sát giao thông.
Cho biết có khoảng trên dưới 20.
Đối tượng vi phạm giao thông.
Là học sinh phổ thông.
Và chỉ cần theo dõi tại các cổng trường giờ tan học thôi.
Thì chúng ta cũng có thể dễ dàng nhận thấy rõ.
Những cái lỗi vi phạm của các em học sinh.
Dù đã được nhà trường, phụ huynh.
Và lực lượng cảnh sát giao thông nhắc nhở thường xuyên.
Thế nhưng tình trạng học sinh vi phạm luật lệ.
An toàn giao thông vẫn không hề giảm.
Mà ngược lại có chiều hướng gia tăng.
Thời gian gần đây.
Các hình thức vi phạm chủ yếu vẫn tập trung.
Ở các phương tiện xe đạp điện và xe máy điện.
Ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tại cổng một số trường trung học.
Và trung học phổ thông trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Cổng trường Trung học phổ thông Việt Đức.
Không đội mũ bảo hiểm, dàn hàng ngang.
Đi ngược chiều.
Vừa đi vừa nghe điện thoại.
Dù đã được gia đình trang bị đầy đủ mũ bảo hiểm.
Thế nhưng vì sao các em lại không đội?
Chắc là do.
Kiểu khi mà đến trường.
Thì công an bây giờ.
Đã vãn ra rồi.
Không còn bắt nhiều như ngày xưa nữa.
Khi mà nhiều bạn thì.
Tóc tai vứt.
Keo rất là đẹp.
Nên là không muốn đội.
Để nó bị làm hỏng tóc.
Và thời tiết bây giờ cũng khá là nóng.
Nên là các bạn cũng không muốn đội mũ bảo hiểm.
Vậy các bậc phụ huynh.
Họ nghĩ gì về vấn đề này?
Tôi cho cái là do người lớn.
Tôi lai cháu này.
Mà thấy đèn vàng thì mình dừng lại.
Nhưng lại đằng sau lại bảo đi đi chứ.
Do cái người lớn, ý thức của người lớn.
Còn các em nó cứ thế nó theo.
Thế cho nên là nhiều khi xe máy, xe đạp điện các thứ.
Là chả đội mũ mãng gì tất cả.
Thì nói chung là tôi cho có hai vấn đề.
Thứ nhất là giáo dục các cháu.
Về nhận thức về giao thông.
Chưa được toàn diện.
Ngay ở cổng trường này thôi, tí nữa ra đứng tràn ra đây.
Thế mà đây là cổng trường.
Có cái khẩu hiệu này an toàn đây này.
Cái thứ hai là cái nhận thức của các cháu.
Và ý thức của các cháu chưa đến nơi đến chốn.
theo văn bản số chín trăm ba mươi hai
932 của Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Có ghi rõ.
Học sinh nếu vi phạm giao thông nhiều lần.
Sẽ bị xếp loại hạnh kiểm yếu.
Cảnh cáo trước toàn trường, vi học bạ.
Buộc thôi học một tuần.
Thế nhưng từ đầu năm đến nay.
Vẫn có hơn 9.000 trường hợp học sinh vi phạm giao thông bị xử lý.
Liên quan đến xe đạp điện, xe máy điện.
Phải chăng các biện pháp giáo dục?
Và răn đe chưa thực sự đạt hiệu quả.
Nhà trường, đặc biệt là cái đội ngũ giáo viên.
Trong cái việc là phải.
Truyền đạt đến cho các em.
Các quy định khi tham gia giao thông.
Và phải cho các em thấy được rằng là.
Nếu trong trường hợp là không chấp hành đầy đủ.
Các quy định về pháp luật.
Thì cái nguy cơ xảy ra tai nạn.
Ảnh hưởng đến cái tương lai.
Của các em nó sẽ.
Rất là lớn và để lại những hậu quả.
Vô cùng đáng tiếc.
Bên cạnh đấy thì nếu vi phạm mà để cơ quan công an.
Xử lý thì cũng sẽ có những chế tài.
Của nhà trường sẽ xử lý rất nghiêm khắc.
Để cho các em không còn tình trạng vi phạm.
Và tình trạng nhờn luật.
Có thể thấy, tuy đã có sự phối hợp.
Giữa gia đình, nhà trường và xã hội.
Song vẫn còn tồn tại tâm lý.
Phó mặc dẫn đến tình trạng học sinh.
Vi phạm luật giao thông đường bộ ngày càng gia tăng.
Thậm chí tái diễn.
Và tái diễn nhiều lần.
Thực trạng này đòi hỏi cần có biện pháp giáo dục.
Giúp các em hoàn thiện hơn nữa.
Ý thức cũng như nhận thức khi tham gia giao thông.